Soát, đánh giá, tổng kết việc lập, triển khai thực hiện các dự án đầu tư theo hình thức PPP, bao gồm các loại.
người nuôi tôm càng xanh theo tiêu chuẩn việt gáp ở đồng nai khó khăn trong việc tìm đầu ra

ước đạt hơn ba năm trăm linh tấn tăng năm năm so với cùng kỳ năm hai nghìn mười bảy
theo đó sản lượng khai thác thủy sản ước đạt hơn một bảy trăm năm mươi tấn tăng năm so với cùng kỳ năm hai nghìn mười bảy

sản lượng nuôi trồng thủy sản ước đạt gần một tám trăm linh tấn tăng sáu hai

và tôm nước lợ đạt hơn hai trăm sáu mươi tấn tăng gần mười

Văn bản quy phạm pháp luật để thi hành Luật Thủy sản 2017. Theo Sở Công Thương tỉnh Bắc Giang, tính đến ngày 27 tháng 6, tổng sản lượng tiêu thụ vải thiều của tỉnh ước đạt 186.129 tấn, tổng doanh thu ước đạt 5.288 tỷ đồng. Riêng doanh thu từ vải thiều ước đạt 3.171 tỷ đồng và dịch vụ hỗ trợ ước đạt 2.114,4 tỷ đồng. Ngoài thị trường trong nước, trái vải đã được xuất khẩu tới hơn 30 nước và lãnh thổ. Trong đó Trung Quốc vẫn là thị trường tiêu thụ lớn nhất, ước đạt 68.000 tấn, doanh thu trên 120 triệu đô la Mỹ. Hiện tại, thương nhân tập trung chủ yếu đến thu mua vải thiều trên địa bàn của huyện Lục Ngạn với trên 170 thương nhân Trung Quốc và khoảng trên 1.000 thương nhân Việt Nam. Giá vải tại Lục Ngạn Bắc Giang vẫn ổn định, dao động từ khoảng 6.000 đến 21.000 đồng một kg tùy theo chất lượng vải đẹp hay xấu. Hiện chỉ còn khoảng 10 đến 15 ngày nữa, mùa vải sẽ kết thúc. Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa cho biết, địa phương đã thống nhất triển khai các dự án phát triển sản xuất liên kết theo chuỗi giá trị, gắn sản xuất với tiêu thụ sản phẩm thuộc chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn
Có 6 dự án phát triển liên kết theo chuỗi giá trị gồm các sản phẩm rau, củ quả, hoa, chè và mật ong.
Trong đó có 4 chuỗi liên kết sản xuất tiêu thụ sản phẩm rau củ quả và hoa với 202 nông hộ.
Quy mô sản xuất 14.500 tấn rau củ quả mỗi năm, xuất khẩu khoảng 15%.
Hectare hoa, sản lượng 1,6 triệu cành một tháng.
Chuỗi liên kết sản xuất tiêu thụ mật ong tại huyện Đức Trọng gồm 40 nông hộ tham gia sản xuất và tiêu thụ khoảng 80 tấn mật ong mỗi năm.
Dự án có số hộ nông dân tham gia nhiều nhất là chuỗi liên kết sản xuất tiêu thụ sản phẩm chè giữa công ty trách nhiệm hữu hạn Thái Tài Nguyễn, thành phố Bảo Lộc.
Với 100 hộ nông dân trên diện tích 50 ha.
Sản lượng mỗi năm khoảng 750 tấn.
Các bên tham gia chuỗi phải ký kết hợp đồng liên kết sản xuất, tiêu thụ sản phẩm, sản xuất theo quy trình VietGAP.
Được tập huấn chuyển giao khoa học kỹ thuật, thông tin thị trường, hỗ trợ tem nhãn, truy xuất nguồn gốc điện tử và quảng bá sản phẩm.
Hơn 2 năm trước, hàng chục hộ dân tại huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai áp dụng thành công quy trình VietGAP trong nuôi tôm càng xanh.
Mặc dù bỏ nhiều công sức để nuôi theo tiêu chuẩn sạch.
Song mỗi khi xuất bán, những con tôm VietGAP vẫn có giá như tôm thường.
Điều này khiến cho nhiều nông dân đang tính trở về cách nuôi tôm thông thường như trước đây.
Ông Trần Văn Nơi ở xã Trà Cổ, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai.
Là một trong những hộ dân áp dụng nuôi tôm theo chuẩn VietGAP đầu tiên tại địa phương.
Để đáp ứng tiêu chuẩn, ông Nơi phải cải tạo, làm sạch hoàn toàn ao nuôi.
Hạn chế tối đa việc sử dụng thuốc kháng sinh, ghi chép nhật ký.
Tuy nhiên, đến nay đã hơn 2 năm.
Ông Nơi đã xuất bán hàng tấn tôm VietGAP.
Nhưng vì phụ thuộc vào thương lái.
Nên giá tôm sạch chưa bao giờ cao hơn tôm nuôi thông thường.
Có ba người mua mà cho giá bao nhiêu thì mình phải trả bấy nhiêu thôi.
Chứ bây giờ cũng không biết bán cho ai bây giờ.
Ví dụ như bây giờ lên đầu giá thì người ta nói là 170.
Mà tới khi giữa vụ là người ta nói 150 là mình cũng phải chịu thôi.
Khổ là khổ cho bà con nuôi vậy thôi chứ.
Thật sự là tôm rất là sạch, rất là ngon.
Theo Ủy ban nhân dân huyện Tân Phú.
Từ năm 2015.
Địa phương quyết định thành lập ra tổ hợp tác nuôi tôm càng xanh xã Trà Cổ.
Với hơn 20 hộ nuôi tôm theo quy trình VietGAP trên diện tích 36 hectare.
Tuy nhiên vì đầu ra bấp bênh nên nông dân không mấy mặn mà.
Đề nghị quý cơ quan có hướng xem xét giúp cho cái chương trình bên VietGAP nó được phát triển.
Để con tôm này nó cái đầu ra nó được ổn định, giá cả nó cao.
Nếu mà như giá thấp như tôm thường, tôi không trong VietGAP.
Thì người dân nó khó làm lắm.
Thì lợi nhuận nó thấp.
Vì vậy nếu mà tình hình này mà không phát triển được.
Thì người dân chuyển qua nuôi tôm bình thường thôi, không theo VietGAP nữa.
Trong nhiều nguyên nhân dẫn đến thực trạng trên.
Chính quyền địa phương cho rằng.
Những năm qua, người nuôi tôm càng xanh ở xã Trà Cổ.
Phụ thuộc hoàn toàn vào nguồn nước trời và từ các con suối.
Vừa qua, có một số doanh nghiệp đến đặt vấn đề bao tiêu tôm VietGAP với giá cao.
Nhưng do thiếu nguồn cung nên việc liên kết thất bại.
Doanh nghiệp đó tao đòi hỏi là bây giờ khi ký hợp đồng là phải liên tục liên tục.
Anh cung cấp cho tôi một ngày là khoảng 1 tạ.
Tức là tháng cứ ngày nào ngày nào cũng liên tục.
Mà cái chỗ tôm càng xanh của mình là nuôi thâm canh cho nên là nuôi từ tháng 10 âm lịch.
Thu từ tháng 10 âm lịch cho đến tháng 2 âm lịch là hết.
Cho nên là từ đó lên thì doanh nghiệp người ta không có ấy được.
Cho nên là ta không ký hợp đồng bao tiêu cái sản phẩm của mình.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đồng Nai.
Trà Cổ là vùng nuôi tôm càng xanh tập trung lớn nhất tại Đồng Nai.
Do đó, vùng Trà Cổ đã phát triển được hàng chục hectare nuôi tôm theo chuẩn VietGAP.
Đây là thành quả lớn, tương lai sẽ mang lại nhiều lợi ích.
Nên việc đầu tư xây dựng kênh mương, cung cấp nước để nông dân Trà Cổ nuôi tôm cả năm.
Phát triển mô hình VietGAP là cần thiết.
Vừa qua, lực lượng bộ đội biên phòng đã phát hiện bắt giữ đối tượng người Hơ Mông.
Đang vận chuyển một lượng ma túy rất lớn từ bên kia biên giới vào địa bàn tỉnh Nghệ An tiêu thụ.
Vào lúc 6 giờ 30 ngày 28 tháng 6, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đã phát hiện.
Và bắt quả tang đối tượng Vư Bá Sênh, sinh năm 1979, quê quán bản Huồi Giảng 2.
Xã Tây Sơn, huyện Kỳ Sơn đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu được tại hiện trường là 20 bánh heroin, 7 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng, 15 viên đạn, một vỏ đạn và một điện thoại di động.
Được biết, Vừ Bá Sênh là thầy giáo.
Đang giảng dạy tại một trường học ở xã Tây Sơn, huyện Kỳ Sơn.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An đang hoàn chỉnh hồ sơ.
Bàn giao cho cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong phần tin quốc tế, một vụ xả súng vào tòa soạn báo ở Maryland, Mỹ.
Khiến ít nhất 5 người thiệt mạng.
Hai miền Triều Tiên nghiên cứu về.
Kết nối đường bộ qua biên giới.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội, một kẻ cầm súng đã bắn vỡ cửa kính tòa soạn báo.
Ở thành phố Annapolis, thủ phủ tiểu bang Maryland, Mỹ.
Và sau đó xả súng vào phòng biên tập tin tức của tòa soạn này.
Khiến ít nhất 5 người thiệt mạng và vài người khác bị thương.
Vụ xả súng xảy ra tại tòa soạn báo Capital Gazette.
Vào khoảng 14 h 30 phút chiều.
Ngày 28 tháng 6 theo giờ địa phương.
Một phóng viên chuyên đưa tin về tòa án và tội phạm của tờ báo cho biết.
Kẻ tấn công đã dùng súng ngắn bắn qua cửa kính.
Nhiều phóng viên phải ẩn nấp dưới gầm bàn để tránh nạn.
Hung thủ đã bị bắt giữ ngay sau vụ tấn công.
Và được xác định là một người đàn ông da trắng tên Jaros Ramos, 38 tuổi.
Tuy nhiên, thông tin về đối tượng này không có trong cơ sở dữ liệu về tội phạm.
Của Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI. Hiện chưa rõ động cơ gây án của đối tượng.
Nhưng một quan chức thực thi pháp luật cho biết vụ xả súng này được xử lý.
Như là một vụ việc cục bộ và không liên quan tới khủng bố.
Trong khi đó, cảnh sát Nga đã phải sơ tán ba trung tâm mua sắm.
Và một bệnh viện tại thành phố Samara, nơi đăng cai tổ chức World Cup 2018.
Do nhận được các cuộc điện thoại đe dọa đánh bom.
Trong hai ngày 26 và 27 tháng 6, cảnh sát Nga đã nhận được hàng loạt cuộc gọi đe dọa.
Có những khối thuốc nổ được cài ở các địa điểm tại thành phố Rostov.
Trên sông Đông Rostov on Don, nằm cách thủ đô Moscow 955 km về phía nam.
Là nơi đã tổ chức 4 trận đấu tại vòng loại World Cup 2018.
Sau đó cảnh sát đã nhanh chóng sơ tán ba trung tâm mua sắm.
Và một bệnh viện tại thành phố Samara.
Nga là nước từng phải đối mặt với hàng loạt lời đe dọa đánh bom giả hồi năm ngoái.
Gây gián đoạn hoạt động tại nhiều cơ sở kinh doanh và địa điểm công cộng.
hồi tháng mười năm hai nghìn mười tám
Cơ quan an ninh Liên bang Nga đã nhận diện được bốn công dân Nga.
đang sống ở nước ngoài, đứng sau chiến dịch dọa đánh bom giả này.
Tại Indonesia, núi lửa Agung trên đảo Bali đã hoạt động trở lại.
Với những cột tro bụi và cột khói cao 1.000 mét.
Hàng chục chuyến bay đã bị hủy bỏ để bảo đảm an toàn cho hành khách.
Núi lửa Agung vẫn đang trong giai đoạn thường xuyên phun trào.
Kể từ khi thức giấc hồi năm ngoái.
Khiến chính quyền đảo Bali.
Phải nâng cảnh báo lên mức cao nhất.
Đồng thời yêu cầu người dân sinh sống trong phạm vi bán kính.
Từ 8 đến 10 km phải sơ tán ngay lập tức.
Sân bay quốc tế trên đảo Bali cũng phải đóng cửa suốt 3 ngày.
Khiến khoảng 120.000 người bị mắc kẹt.
Sau khi núi lửa Agung phun trào.
Hãng hàng không AirAsia của Malaysia.
Đã phải hủy 22 chuyến bay đi và đến.
Cùng với việc hoãn 5 chuyến bay khác khởi hành từ đảo Bali.
Trong khi đó, hãng hàng không Jetstar của Australia.
Cũng phải hủy bỏ 14 chuyến bay.
Tuy nhiên, cơ quan giảm nhẹ thiên tai của Indonesia.
Cho biết tình trạng của núi lửa Agung.
Hiện không gây nguy hiểm cho các chuyến bay.
Triều Tiên và Hàn Quốc đã nhất trí.
Tiến hành một cuộc nghiên cứu chung về.
Kết nối và hiện đại hóa đường bộ.
Qua biên giới hai nước.
Quyết định này được đưa ra trong cuộc đàm phán.
Giữa hai phái đoàn hai bên tại.
Làng đình chiến Panmunjom.
Tại cuộc đàm phán, hai bên nhất trí.
Tiến hành phác thảo bản thiết kế.
Và việc khởi công xây dựng sẽ bắt đầu.
Khi công tác chuẩn bị cần thiết được hoàn tất.
Tuyên bố chung sau cuộc đàm phán nhấn mạnh.
Sự hợp tác về hiện đại hóa và kết nối đường bộ.
Qua biên giới, đóng vai trò quan trọng.
Trong việc giúp Hàn Quốc và Triều Tiên.
Đạt được sự phát triển cân bằng.
Hướng tới sự thịnh vượng chung.
Tuy nhiên, hai bên không đề cập đến bất kỳ kế hoạch nào.
Liên quan tới dự án thi công tuyến đường bộ.
Nối thành phố biên giới Kaesong.
Với khu vực Munsan phía nam biên giới liên triều.
Đây là dự án được hai miền.
Nhất trí hợp tác hồi năm hai nghìn.
Song bị đóng băng vô thời hạn.
kể từ đầu năm hai nghìn mười sáu
Sau khi Triều Tiên tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ tư.
Rạng sáng nay theo giờ Hà Nội.
Hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu EU.
Đã chính thức khai mạc.
Tại thủ đô Bruxelles của Bỉ.
Với chương trình nghị sự tập trung.
Vào những vấn đề nóng trong thời gian qua.
Như cuộc khủng hoảng người di cư.
Tiến trình đàm phán việc Anh rời khỏi EU.
Cũng như việc cải tổ khu vực.
Đồng tiền chung châu Âu Eurozone.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo EU.
Sẽ thảo luận về các phương án giải quyết.
Cuộc khủng hoảng di cư hiện nay.
Trong đó bao gồm đề xuất thành lập.
Các khu vực cập bến ngoài châu Âu.
Bố trí ngân sách giải hạn chống nhập cư trái phép.
Mở rộng hợp tác với các quốc gia.
Có liên quan để kiểm soát tình trạng di cư.
Trước thềm hội nghị.
Thủ tướng Italia Giuseppe Conte.
Đã đe dọa phủ quyết tuyên bố chung của hội nghị.
Nếu như các nhà lãnh đạo EU.
Không có những hành động cụ thể hơn.
Để giúp nước này đương đầu với làn sóng người di cư.
Trong khi đó, cả Pháp và Hungary đều cho biết.
Sẵn sàng xây dựng các thỏa thuận song phương.
Với Đức về vấn đề người di cư.
Nếu nhận được lời đề nghị từ chính quyền.
Của Thủ tướng Angela Merkel.
Liên quan đến vấn đề Brexit.
Các nhà lãnh đạo EU sẽ xem xét những tiến bộ.
Trong đàm phán với Anh và cân nhắc.
Việc thông qua kết luận về những vòng đàm phán.
Giữa hai bên trong thời gian qua.
Về vấn đề cải tổ Eurozone.
Các nhà lãnh đạo của khối sẽ thảo luận về những vấn đề.
Bao gồm việc xây dựng ngân sách chung.
Cho khu vực và nâng cao vai trò.
Của cơ chế bình ổn châu Âu.
Bộ Ngoại giao Nga vừa cho biết.
Giới chức ngoại giao nước này.
Đang cân nhắc tổ chức một cuộc gặp.
Giữa Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Và Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo.
Trước khi hội nghị thượng đỉnh.
Giữa hai nước dự kiến sẽ diễn ra.
Trong tháng 7 tới.
Theo truyền thông Nga.
Hàng loạt chủ đề nóng đang được xem xét.
Đưa vào nội dung hội đàm giữa.
Trong đó có tình hình tại khu vực Trung Đông.
Ngay trước khi Washington công bố thời điểm.
Diễn ra cuộc gặp thượng đỉnh.
Tổng thống Donald Trump lên tiếng.
Bênh vực Nga và công kích phe dân chủ.
Trong cuộc điều tra nghi vấn.
Moscow can thiệp vào bầu cử Mỹ.
Viết trên trang mạng Twitter cá nhân.
Ông Trump khẳng định không hề có sự thông đồng nào.
Giữa đội ngũ tranh cử của ông và phía Nga.
Ông cáo buộc nội bộ đang chia rẽ liên quan.
Đến bê bối thư điện tử.
Ủy ban Quốc gia của Đảng Dân Chủ bị rò rỉ.
Hay việc cựu giám đốc cơ quan tình báo quốc gia.
FBI James Comey bị cách chức.
Và những vấn đề này chưa được điều tra.
Cũng như giải trình thỏa đáng.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.